Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Thị Ngọc Minh sinh năm 1990, Lê Thị Mùi sinh năm 1979, đều là kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn Tiền Châu và Phạm Văn Phấn sinh năm 1989 là lái xe dịch vụ về hành vi tham ô tài sản.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 10 năm 2022, Mùi và Minh đã lợi dụng sơ hở trong.
Quản lý của công ty cấu kết thông đồng với Phấn để thực hiện hành vi sửa sổ quỹ, chỉnh sửa phiếu thu tiền để thực hiện 35 lần chiếm đoạt 422 triệu đồng của công ty trách nhiệm hữu hạn Tiền Châu.
Và hiện cơ quan điều tra đang hoàn tất hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.
Với hành vi trộm cắp tài sản trên công trình cao tốc Bắc Nam, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ được đối tượng.
Thu giữ một lượng lớn tăng vật có liên quan.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Cao Siêu, sinh năm 2001. Siêu là đối tượng đã từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của Siêu là lợi dụng sơ hở trong công tác bảo vệ tại công trình đang thi công rồi dùng kìm cộng lực cắt các tấm lưới B40 tại công trình.
Sau đó trở về nhà cất giấu rồi bán cho các cơ sở thu mua phế liệu trên địa bàn.
Siêu đã cắt trộm 100 tấm lưới B40 làm hàng rào bảo vệ trên tuyến đường cao tốc Bắc Nam đoạn Nghi Sơn.
Diễn Châu, gây thiệt hại cho công trình khoảng 200 triệu đồng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, Nguyễn Tiến Dũng sinh năm 2000, trú tại thành phố Hà Nội đã bị công an huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Với thủ đoạn sử dụng nhiều tài khoản Facebook ảo để đăng các bài viết lên mạng xã hội Facebook, nhận làm các tài khoản ngân hàng số đẹp, số chọn với giá rẻ.
Khi các bị hại có nhu cầu mua, đối tượng Dũng đã yêu cầu chuyển tiền cọc.
Sau đó chiếm đoạt số tiền của bị hại.
Khám xét chỗ ở của Dũng, cơ quan công an đã thu giữ hai điện thoại di động và các đồ vật tài liệu có liên quan.